Thành ủy Hà Nội tổ chức hội nghị thông báo kết quả hội nghị Trung ương 10 khóa 12.
Học tập quán triệt chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và kế hoạch số 155 của Thành ủy về tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định.
Tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 17.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ quan trọng.
Đối với tất cả các cấp ngành địa phương đơn vị.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng, quán triệt tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, đại hội là dịp để Hà Nội sàng lọc cán bộ.
Kiên quyết không để những người thiếu tiêu chuẩn, thiếu gương mẫu vào cấp ủy các cấp.
Không vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn cấp ủy.
Qua đó, lựa chọn, giới thiệu và bầu được những đồng chí thật sự xứng đáng, đủ tiêu chuẩn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, chú ý phát hiện, giới thiệu những nhân tố mới có triển vọng.
Bảo đảm tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số.